hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Suất 90% một tháng. Ngày hôm nay, một ngư dân bị đột quỵ não, liệt nửa người khi đang đánh cá ở ngoài khơi quần đảo Trường Sa. Sau khi thấy dấu hiệu bệnh nhân có chuyển biến tích cực, Bệnh viện Quân y 175 đã ngay lập tức đưa trực thăng ra bệnh xá đảo Trường Sa để đưa bệnh nhân về đất liền điều trị.
Bệnh nhân là người Phú Yên đang đánh cá thì đột quỵ và được chủ tàu đưa vào cấp cứu tại bệnh xá đảo Trường Sa.
Tại đây sau khi cấp cứu, các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhân bị đột quỵ não bán cầu phải.
Quá trình điều trị thấy tình trạng ngư dân có tiến triển nên Bệnh viện Quân y 175 đã điều động máy bay trực thăng ra vận chuyển bệnh nhân về đất liền để tiếp tục tích cực điều trị.
Tại khu vực thôn 5 xã Hòa Khương, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng vừa mới xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe máy và một xe tải, khiến người điều khiển xe máy tử vong tại chỗ.
Cú đâm trực diện khiến ông Trúc tử vong tại chỗ, xe máy bị biến dạng phần đầu.
Theo nhiều người dân chứng kiến, vì tránh một xe ô tô đang đỗ cùng chiều trên đường nên ông Trúc đã điều khiển xe lấn sang làn đường ngược lại. Đúng lúc này xe ô tô tải đi đến và bất ngờ không xử lý kịp.
Nhận được tin báo, Công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đã nhanh chóng có mặt khám nghiệm hiện trường và điều tiết giao thông.
Lại vừa có thêm một vụ sập cổng trường xảy ra tại tỉnh Nghệ An. Mới đây, một học sinh lớp 3 trường tiểu học Nguyễn Trường Tộ cơ sở 2, xã Hưng Trung, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An đã bị chấn thương ở chân do cánh cổng trường bị sập.
Theo báo cáo của trường tiểu học Nguyễn Trường Tộ thì vào giờ ra chơi trong buổi học vào chiều ngày 2 tháng 10, một số học sinh của trường đến khu vực cổng trường chơi. Tại
Khiến cho cánh cổng bị đổ xuống và đè lên chân của một em học sinh. Sau khi xảy ra sự việc, nhà trường đã nhanh chóng đưa học sinh này đến bệnh viện cấp cứu.
Các bác sĩ cho biết học sinh bị mẻ, dạn xương, một phần thanh sắt đâm vào chân phải, phải khâu nhiều mũi.
Và đây cũng là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.